Cũng từ thực tế cán bộ nhiệm kỳ 12 đã cho thấy công tác tự kiểm tra, phát hiện và xử lý vi phạm của nhiều cấp ủy, tổ chức đảng vẫn còn là khâu yếu.
Công tác giám sát ở các cấp chưa thường xuyên, có nơi có lúc chưa thực chất, việc thi hành kỷ luật một số nơi chưa nghiêm, còn hiện tượng nể nang, né tránh và ngại va chạm.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước đánh giá, với tinh thần thẳng thắn, nghiêm túc, chúng ta cũng phải thấy rằng công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng vẫn chưa theo kịp được yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình hiện nay.
Phải chống tiêu cực ngay trong các cơ quan và cá nhân những người làm công tác chống tiêu cực.
Phải không ngừng nâng cao trình độ, kiến thức, luôn phấn đấu rèn luyện tác phong công tác, không kiêu ngạo, không say sưa với thành tích, không thỏa mãn với những gì mình đã làm được.
Phải vẫn giữ gìn phẩm chất đạo đức, tâm huyết, kiên quyết và trách nhiệm cao trong nghề nghiệp.
Phải thực sự gương mẫu trong cuộc sống và công tác.
Thực sự công tâm, khách quan, đặt lợi ích của Đảng, của Tổ quốc, của nhân dân lên trên hết trước hết, phải là những bao công của thời đại mới.
Hiện nay, với sự quan tâm đặc biệt của Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, cấp ủy các cấp, vị trí, vai trò, uy tín của Ủy ban Kiểm tra các cấp, nhất là Ủy ban Kiểm tra Trung ương đang được đề cao, quyền hạn trách nhiệm đã được mở rộng.
Đó là cơ sở, tiền đề quan trọng để cán bộ kiểm tra ra quân mạnh mẽ hơn nữa.
Động có hiệu lực, hiệu quả cao hơn nữa trong nhiệm kỳ 13 của Đảng.